Vừa qua, Công ty Cổ phần Đầu tư Khai thác Nhà ga Quốc tế Đà Nẵng AHT đã có thông báo về lịch bay mùa hè năm 2024 tại nhà ga T2.
Theo đó, trong mùa hè năm 2024, nhà ga T2 Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng sẽ đón hơn 10.000 chuyến bay quốc tế của 28 hãng hàng không đang khai thác.
Tổng lượng chuyến bay quốc tế đến và đi tại sân bay Đà Nẵng tính từ nay đến cuối tháng 10 năm 2024 sẽ là 20.918 chuyến.
Trong đó, 10.460 chuyến bay đến và 10.458 chuyến bay đi, trung bình 100 chuyến bay đến và đi mỗi ngày.
Theo công ty cổ phần đầu tư khai thác ga quốc tế Đà Nẵng, ngày cao điểm nhất, sân bay Đà Nẵng sẽ khai thác 108 chuyến bay đến và đi, tăng 8% so với sản lượng trung bình thường ngày.
Tháng cao điểm nhất dự kiến sẽ là tháng 6, khai thác trung bình 102 chuyến bay đến và đi mỗi ngày.
Các quốc gia và vùng lãnh thổ có nhiều chuyến bay tới Đà Nẵng nhất là Hàn Quốc, Đài Loan, Malaysia, Thái Lan, Trung Quốc, Singapore.
Nhật Bản, Campuchia, Philippines và Lào.
Trong đó, có 11 hãng khai thác đường bay đi Hàn Quốc với tỷ trọng 46,1% trên tổng số chuyến bay khai thác trong lịch bay hè 2024.
Tạp chí Kinh tế Sài Gòn vừa công bố kết quả bay dù lượn ngắm Mù Cang Chải từ trên cao ở Yên Bái, nằm trong top 7 trải nghiệm du lịch ấn tượng năm 2000.
Với các điều kiện tự nhiên về địa hình, gió và đặc biệt là vào thời điểm mùa lúa chín vàng.
Đèo Khau Phạ, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã trở thành điểm bay hấp dẫn của môn thể thao dù lượn.
Nơi đây được nhiều phi công trong nước và quốc tế đánh giá là một trong những điểm nhảy dù lượn đẹp nhất trên thế giới.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái cho biết, đây là động lực giúp địa phương vùng cao này phấn đấu thu hút trên 350.000 lượt khách du lịch trong năm 2024.
Hướng tới doanh thu từ du lịch đạt trên ba.
Sau 8 ngày tranh tài quyết liệt, ngày 10 tháng 4 tại khu Liên hợp Thể thao tỉnh Quảng Ninh.
Giải vô địch súng hơi quốc gia 2024 do Liên đoàn bắn súng Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao tỉnh tổ chức đã chính thức bế mạc và trao giải.
Giải vô địch súng hơi quốc gia năm 2024 diễn ra từ ngày 2 đến ngày 10 tháng 4 do tỉnh Quảng Ninh đăng cai tổ chức.
Giải năm nay có sự tham dự của 235 vận động viên.
trong đó có một trăm hai mươi năm
Vận động viên nam, 109 vận động viên nữ đến từ 12 đoàn trên toàn quốc.
Trong sáng ngày 10 tháng 4, các vận động viên bước vào thi đấu những nội dung cuối cùng của giải.
Mét súng trường hơi di động hỗn hợp đồng đội.
Kết thúc giải đấu, ban tổ chức đã trao 38 bộ huy chương ở nội dung cá nhân và đồng đội.
Cá nhân và đồng đội lứa tuổi trẻ, hỗn hợp đồng đội cho các vận động viên xuất sắc.
Giải nhất toàn đoàn thuộc về đoàn Hà Nội với 15 huy chương vàng, 12 huy chương bạc, 8 huy chương đồng.
Giải nhì và ba lần lượt thuộc về đoàn quân đội với 6 huy chương vàng, 7 huy chương bạc, 10 huy chương đồng.
Và Thành phố Hồ Chí Minh với 6 huy chương vàng, 7 huy chương bạc và 7 huy chương đồng.